Mai, khi không khí lạnh và hội tụ gió mở rộng vùng ảnh hưởng xuống phía Nam, mưa rông sẽ xuất hiện ở Thanh Hóa, sau lan xuống Nghệ An và phần phía Bắc của tỉnh Hà Tĩnh.
Ở Thanh Hóa và Bắc Nghệ An cũng sẽ có những điểm mưa to, mưa dông mạnh và kèm theo đó là nguy cơ về hiện tượng tố lốc, mưa đá và gió giật mạnh.
Với Nam Bộ và Tây Nguyên, chuỗi ngày nắng nóng vẫn chưa có dấu hiệu kết thúc.
Trong ngày hôm nay, cả Tây Nguyên và Nam Bộ đều có chung một mức nhiệt nóng là từ 35 cho đến 37 độ.
An Khê và Ayunpa vẫn là những điểm nóng gắt ở Tây Nguyên với nhiệt độ cao từ 39 cho đến 40 độ.
Chiều và tối nay, dọc các huyện vùng núi phía Tây của Kon Tum, Gia Lai, Đắk Lắk và Đắk Nông sẽ xuất hiện trở lại những cơn mưa rông.
Và cũng cần phải lưu ý tới hiện tượng lốc xoáy, mưa đá và gió giật mạnh.
Trên biển, hầu khắp các khu vực biển nước ta vẫn duy trì trạng thái thời tiết tốt.
Tại hai huyện đảo Hoàng Sa và Trường Sa đều duy trì trạng thái gió yếu, không mưa, sóng thấp, biển lặng.
Và sau đây là dự báo thời tiết trong 3 ngày tại các khu vực trên cả nước.